Nhân kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ và đoàn công tác của Trung ương về thăm, nói chuyện với cán bộ, chiến sĩ và đồng bào các dân tộc Tây Bắc tại Sơn La.
Nhiều hoạt động trọng thể sẽ được tổ chức để kỷ niệm sự kiện có ý nghĩa lịch sử quan trọng này.
Nhân kỷ niệm 5 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, mùng 7 tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm 1959.
Bác Hồ và đoàn công tác Trung ương đã về thăm và nói chuyện với cán bộ, chiến sĩ và đồng bào các dân tộc Tây Bắc.
Tại khu tự trị Thái Mèo, sau là khu tự trị Tây Bắc, thuộc huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Sáu mươi năm đã qua, khắc ghi lời dạy của Bác, vùng Tây Bắc nói chung, tỉnh Sơn La nói riêng đã nỗ lực không ngừng phát triển.
Đạt nhiều thành tựu nổi bật, có ý nghĩa quan trọng trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội và quốc phòng an ninh.
Các hoạt động chính trong chuỗi hoạt động.
Kỷ niệm gồm khánh thành đền thờ Bác Hồ tại quảng trường Tây Bắc, thành phố Sơn La.
Tổ chức lễ rước và đón tượng Bác Hồ với đồng bào các dân tộc Tây Bắc từ thị trấn Lâm, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Về an vị tại thành phố Sơn La, lễ khánh thành tượng đài Bác Hồ với đồng bào các dân tộc Tây Bắc tại quảng trường thành phố Sơn La.